Theo hãng tin TASS của Nga, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov tuyên bố.
Nước này không đe dọa bất kỳ nước nào bằng vũ khí hạt nhân.
Thứ trưởng Ryabkov nhấn mạnh, các tiêu chí sử dụng vũ khí hạt nhân được nêu đầy đủ.
Trong học thuyết quân sự và được quy định trong chính sách quốc gia cơ bản của Nga.
Trong lĩnh vực răn đe hạt nhân vào ngày 2 tháng 6 năm 2020.
Quan chức ngoại giao Nga đồng thời khẳng định đối đầu công khai với Mỹ.
Và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO có thể dẫn đến đụng độ quân sự.
Không nằm trong lợi ích của Nga.
Trong khi đó, theo hãng tin RIA Novosti, đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cho rằng.
Moscow và Washington không có nguy cơ rơi vào cuộc xung đột hạt nhân.